Ngày 23 tháng 12, rất đông người dân ở các xã xung quanh bãi rác Nam Sơn đã lại tập trung chặn các xe chở rác vào bãi rác này.
Với lý do huyện Sóc Sơn chậm trễ trong việc đền bù và di rời người dân.
Đáng chú ý, đây đã là lần thứ ba trong năm 2019 tình trạng này xảy ra.
Chiều ngày 23 tháng 12, rất đông người dân ở hai xã Hồng Kỳ và Nam Sơn của huyện Sóc Sơn.
Vẫn tập trung chặn xe chở rác từ nội thành vào bãi rác Nam Sơn.
Nhiều xe chở rác không thể vào đã ủn tắc thành hàng dài và quay đầu trở về.
Theo người dân, lý do khiến họ phải làm như vậy là do thành phố vẫn chậm trễ.
Trong việc di rời người dân trong diện bán kính 500 m xung quanh bãi rác.
chiều ngày hai mươi ba tháng mười hai này là xong là giải tỏa bằng hết
Nhưng đến bây giờ cũng không gì. Thế còn đất công trình thì giá rẻ bèo, chúng tôi không.
chưa đền bù cho gọn xong chứ không nói chuyện đất cát này nữa
Lần gần nhất, đầu tháng 7 năm 2019, bãi rác Nam Sơn cũng bị chặn suốt một tuần lễ với lý do tương tự.
Sau đó, Ủy ban nhân dân thành phố đã yêu cầu Ủy ban nhân dân huyện Sóc Sơn tập trung chỉ đạo.
Tổ chức thực hiện đẩy nhanh công tác lập, phê duyệt phương án bồi thường.
Hỗ trợ và tái định cư cho các hộ dân.
Phần đầu đến cuối năm 2019, hoàn thành toàn bộ công tác giải phóng mặt bằng của dự án.
Tuy nhiên đến nay, việc này vẫn chưa thể hoàn thành khiến người dân bức xúc. Bây giờ cứ bảo là quý 1, quý 2, quý 3, bây giờ là cuối 2019 rồi. Bảo giả bà con có đã thấy gì đâu, không thấy gì. Đây là cứ hứa suông này. Thực ra ý kiến của nhân dân thì cũng rất là chính đáng và huyện thì cũng rất là chia sẻ chứ không phải chúng tôi không chia sẻ. Khi chúng tôi nắm bắt và chúng tôi có những vấn đề như này, chúng tôi cũng đến để động viên, cũng như là một mặt chúng tôi cũng kiến nghị đề xuất để giải quyết nhanh tình hình cho nhân dân để tránh làm sao có điểm nóng hay là gây bức xúc dư.
Từ năm 2016 đến nay, người dân quanh khu vực bãi rác Nam Sơn đã 6 lần chặn đường không cho xe vào đổ rác.
Do phản đối giá đền bù, cũng như các cấp của thành phố chậm trễ trong việc di rời các hộ dân gần bãi rác.
Nếu như các cấp chính quyền không có biện pháp giải quyết rứt điểm.
Thì tình hình tồn đọng rác thải tại nội đô sẽ lại tiếp tục xảy.